Do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây nên ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Với nhiệt độ vào lúc 13 giờ trưa nay phổ biến từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Dự báo từ ngày 18 tháng 5, do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh.
Nên nắng nóng gay gắt xuất hiện trên diện rộng ở Bắc Bộ và Trung Bộ, với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C.
Riêng khu vực Tây Bắc Bộ và vùng núi các tỉnh Trung Bộ có nơi xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt với nhiệt độ cao nhất trên 40 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 10 đến 17 giờ. Đợt nắng nóng này kéo dài đến ngày 19 tháng 5 ở các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Và đến ngày 20 tháng 5 ở các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ. Khu vực Hà Nội ngày 18 tháng 5 trời nắng nóng gay gắt.
với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.